Dù là lựa chọn nào đi chăng nữa thì chúng tôi cũng xin chúc quý vị nhanh chóng hoàn thành công việc.
Để có một kỳ nghỉ thật trọn vẹn bên gia đình và người thân.
Còn với các lực lượng chức năng thì cũng đang gấp rút bố trí công tác.
Chuẩn bị để bảo đảm cho người dân trên cả nước có được một kỳ nghỉ thật an toàn và trọn vẹn.
Và chúng tôi sẽ phản ánh tới quý vị về nội dung này trong phần sau của chương trình.
Còn bây giờ thì mở đầu chương trình, mời quý vị cùng chúng tôi.
Đến với những tin tức nổi bật về an ninh trật tự trong 24 giờ qua. Cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Bình Định đã khởi tố bắt tạm giam Huỳnh Tài, sinh năm 1986, trú tại phường Hoài Hảo, thị xã Hoài Nhơn, khởi tố bị can và cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Huỳnh Kiếm, sinh năm 1952, là cha ruột của Huỳnh Tài, cùng về tội hoạt động chống chính quyền nhân dân. Cụ thể, vào đầu năm 2019, thông qua
Nhiều ý kiến cư dân mạng chia sẻ.
Trước khi đặt mua, cần phải xem xét kỹ về thông tin người bán, phản hồi của khách hàng từng đặt tour du lịch của các đơn vị này.
Vì đối với dân làm du lịch, dân bán vé thì trang cá nhân của họ sẽ có lượt tương tác cao và cập nhật liên tục trong ngày.
Việc này thì tôi chắc ai cũng có thể làm được, không hề khó một chút nào.
Mọi người nên cẩn trọng khi tham khảo ý kiến đánh giá từ cộng đồng du lịch qua các page hoặc những người đã lựa chọn dịch vụ.
Nếu là voucher du lịch thì bạn hãy tìm đến những công ty du lịch uy tín có đầy đủ thông tin minh bạch trên các website hay những trang thương mại điện tử chuyên bán voucher.
Làm sao có mức giá rẻ 50%, thậm chí là 70% so với thông thường, đặc biệt với tour nội địa hot như Nha Trang, Đà Nẵng, Phú Quốc.
Để kiểm tra combo, có một phương thức đơn giản là so sánh giá combo với giá book lẻ máy bay, khách sạn.
Trường hợp đã thanh toán xong mà vé chưa được xuất hoặc vé ảo, khách hàng sẽ biết ngay.
Du lịch Việt Nam đang trên đà phục hồi sau Covid-19.
Các chương trình kích cầu liên tục được đưa ra khi nhà nhà đi du lịch, người người bán combo, tour giá rẻ.
Và đi kèm với đó, không ít combo, tour lừa đảo lại tiếp tục xuất hiện.
Với thủ đoạn tinh vi, các đối tượng lừa đảo trực tuyến thường khóa tài khoản mạng xã hội, chặn hoặc hủy thông tin liên lạc.
Điều này khiến việc các cơ quan chức năng khó quản lý, truy vết và xử phạt.
Vì vậy, để tránh bẫy khi mua combo.

Quan trọng vẫn từ người tiêu dùng, hãy luôn cẩn trọng khi giao dịch mua bán.
Cần hiểu rõ combo, cần tìm hiểu kỹ về đơn vị cung cấp combo.
Nên chọn các hãng du lịch lữ hành uy tín và chính thống.
Tránh mua các cá nhân giao vặt trên mạng xã hội mà không có thông tin đầy đủ.
Không nên mua những gói dịch vụ có giá rẻ ở mức bất thường.
So sánh giá với các hãng chỉ nên chênh lệch khoảng 10%.
Và cần có giao kết khi giao dịch đảm bảo.
Những cách tránh bẫy lừa đảo combo mùa du lịch đang được cư dân mạng chia sẻ.
Quan điểm suy nghĩ của bạn về vấn đề này như thế nào?
Hãy chia sẻ ý kiến trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, ùn tắc giao thông luôn là một trong những nỗi ám ảnh đối với người dân thủ đô Hà Nội.
Vào mỗi dịp nghỉ lễ tại các tuyến đường dẫn khu vực cửa ngõ thủ đô.
Và thực trạng này xảy ra càng nghiêm trọng.
Kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 sắp tới.
Người dân trên cả nước sẽ được nghỉ tới 4 ngày.
Và đây cũng là thời điểm lưu lượng phương tiện sẽ tham gia tăng đột biến.
Và nhằm tăng cường công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Cũng như là bảo đảm người dân đi lại an toàn.
Trong những ngày vừa qua, các lực lượng chức năng đã liên tục triển khai nhiều giải pháp.
Để hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi câu chuyện giao thông dưới đây của chúng tôi.
Một ô tô con không làm chủ được tốc độ và giữ khoảng cách an toàn.
Nên đã đâm vào một xe bồn.
Vụ va chạm khiến đoạn đường ùn tắc nghiêm trọng.
Trung tâm điều hành cầu Rẽ Ninh Bình gọi hiện trường.
Trung tâm nhận được thông tin có tin báo.
Km 212 050 có tai nạn.
Có một người bị thương, yêu cầu hiện trường khẩn trương tiếp cận.
Ngay sau khi nhận được tin.
Các đơn vị cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, quản lý đường cao tốc.
Đã nhanh chóng có mặt và tiến hành các biện pháp cấp cứu nạn nhân.
Phân luồng cho phương tiện di chuyển, xử lý hiện trường vụ tai nạn.
Đây là tình huống giả định được các lực lượng phối hợp tổ chức.
Trong kế hoạch chuẩn bị cho kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng
Tập thao tác các tình huống xấu như là tai nạn giao thông.
Rồi ùn tắc để mà làm sao giải tỏa.
Rồi là giải quyết được những tình huống được nhanh nhất.
Trong các phương án thì đội 3 phòng 8 đã chủ động.
Phối hợp với các đơn vị quản lý đường cao tốc.
Là đã có các phương án xử lý.
Ngoài ra, các cơ quan chức năng cho biết.
Sẽ thông báo cho chủ các phương tiện di chuyển trên tuyến.
Hạn chế đi vào khung giờ cao điểm buổi sáng.
Từ 7 đến 9 giờ.
Chiều từ 16 h đến 18 giờ.
Để tránh ủn ứ cục bộ.
Giữ khoảng cách an toàn theo quy định giữa các phương tiện.
Đồng thời lực lượng cảnh sát giao thông.
Chủ động tiến hành kiểm tra, kiểm soát.
Xử lý kịp thời các sự cố có thể xảy ra trong dịp nghỉ lễ.
Nếu mà xảy ra ùn tắc.
Tại các trạm thu phí thì.
Đội 3 phòng 8 của giao thông.
Đã có phương án phân luồng phân làn.
Ra các trạm thu phí.
Và có cái phối hợp.
Với cả các đơn vị vận hành.
Họ sẽ có phương án là.
Có thể là xả trạm.
Khi mà lưu lượng phương tiện quá đông.
Trạm thu phí bot Pháp Vân Cầu Rẽ.
Luôn là cao điểm ủn tắc mỗi dịp nghỉ lễ.
Hiện nay, lưu lượng phương tiện thường ngày trên tuyến này.
Bình quân khoảng 50.
Xe. Trong các ngày nghỉ lễ.
Lưu lượng có thể tăng lên.
150 đến 200%, một con số không hề nhỏ.
Đặc biệt là kỳ nghỉ lễ kéo dài tới 4 ngày.
Đồng nghĩa với điều này.
Đó là áp lực giao thông rất lớn.
Thưa quý vị, đợt cao điểm du lịch 30 tháng 4.
Vào mùng 1 tháng 5 năm nay có ý nghĩa rất lớn.
Bởi sau 2 năm bị dồn nén.
Vì đại dịch covid mười chín.
Thì kỳ nghỉ lần này.
Người người nhà nhà sẽ rủ nhau.
Đi du lịch.
Và dự báo hè năm nay.
Khách du lịch tiếp tục tăng mạnh.
Bởi du lịch cũng như các ngành kinh tế xã hội khác.
Đang dần trở về trạng thái bình thường.
Để đáp ứng nhu cầu của đông đảo du khách.
Thì ngành du lịch tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đã vào cuộc để triển khai các hoạt động kích cầu.
Đồng thời có phương án điều phối.
Chỉ đạo nhằm tránh quá tải.
Bảo đảm cho du khách được du lịch an toàn.
Cùng trao đổi với chúng ta.
Về chủ đề ngày hôm nay là Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Trung Lương.
Nguyên Phó Viện trưởng Viện Nghiên cứu Phát triển Du lịch.
Tổng cục Du lịch.
Trước tiên, mời quý vị cùng theo dõi những hình ảnh ngay sau đây.
Nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 này.
Du khách háo hức với những chuyến khám phá mới.
Những người làm du lịch mong chờ sẽ sớm được đón tiếp thật nhiều đoàn khách.
Đó đều là tín hiệu vui với ngành du lịch đang trên đà khởi sắc.
Cùng kỳ vọng toàn ngành sẽ sớm hồi sinh sau đại dịch Covid-19.
Nhưng song song với đó là mối lo về tình trạng quá tải.
Tại các khu điểm du lịch trên cả nước.
Nên chăng cần có một nghiên cứu tổng thể để đánh giá tác động.
Cũng như sự phân bổ nguồn khách trong các kỳ nghỉ lễ.
lời đầu tiên xin được cảm ơn phó giáo sư tiến sĩ phạm trung lương
Sĩ Phạm Trung Lương đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông.
Với những người làm du lịch.
Thì đợt cao điểm du lịch 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay có ý nghĩa như thế nào ạ? À, thực tế ra.
Trong mọi năm thì những ngày lễ hay là dịp Tết đều là những cơ hội.
Để các doanh nghiệp du lịch thực hiện cái hoạt động kinh doanh của mình nó tốt hơn.
Nhưng mà riêng năm nay đúng là nó có ý nghĩa hơn.
Bởi vì chúng ta đã trải qua du lịch gần như đã ngủ yên trong 2 năm, đúng không?
Bị dịch bệnh.
Do đó là những cái ngày lễ Tết của năm nay nó có một ý nghĩa.
Ngoài cái ý nghĩa là chúng ta có cơ hội để kinh doanh.
Thì đó cũng là một cái cơ hội để chúng ta nhìn nhận lại cái khả năng của mình phục hồi nó như thế nào.
Vâng, và để tận dụng cũng như là đón đầu những cơ hội đó.
Thì toàn ngành du lịch đã dốc toàn bộ lực để đón khách trong đợt nghỉ lễ cao điểm 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5.
Kéo dài tận 4 ngày này.
Thế nhưng mà có một thực tế là trong những dịp nghỉ gần đây.
Thì dịp nghỉ lễ như là Tết Dương hay là Giỗ Tổ Hùng Vương.
Thì một số điểm đến đã ghi nhận tình trạng quá tải.
Gây tác động xấu đến môi trường và cuộc sống của người dân địa phương.
Vậy thì theo ông dự báo thì tình trạng này có thể diễn ra trong đợt nghỉ lễ 30 tháng 4 và mùng 1 tháng 5 năm nay không ạ?
Chắc chắn rồi.
Những ngày lễ bình thường khác trước đây thì cái việc quá tải cũng đã xảy ra.
Thường xuyên xảy ra.
Mà năm nay thì lại như đã đề cập thì năm nay là một cái năm rất đặc biệt.
Đúng không? Chúng ta cái sự bùng nổ về du lịch chắc chắn nó sẽ mạnh mẽ hơn.
Bởi vì chúng ta đã bị người dân cũng như là du khách trong 2 năm trời đã bị.
Coi như là bị một cái áp lực trong cuộc sống dưới tác động của đại dịch.
Cho nên năm nay cái khả năng là lượng khách.
Đặc biệt là khách du lịch nội địa là rất là lớn đến các điểm du lịch.
Để việc quá tải không còn là gánh nặng.
Nhất là khi mà chúng ta đang ở giai đoạn phục hồi du lịch.
Thì các phương án điều phối lượng khách nên như thế nào là tốt nhất ạ?
Trước cái câu chuyện này thì làm sao chúng ta có thể
Quản lý được và giảm tải được những tác động của khách du lịch.
Đến tài nguyên môi trường, rồi đến trật tự an ninh xã hội.
Ở những cái điểm đến du lịch đấy.
Thì chúng tôi cho rằng là có một số cái vấn đề như thế này mà chúng ta nên quan tâm.
Cái thứ nhất, chúng ta phải tổ chức nhiều các cái dịch vụ nó đa dạng.
Và cái khu vực, cái không gian ấy để cho hoạt động du lịch ấy.
Là chúng ta phải chủ động mở rộng ra.
Chứ không nên chỉ tập trung.
Tôi nói ví dụ.
Như đến bãi biển Sầm Sơn chẳng hạn.
Thì chủ yếu là người ta đến để tắm biển, đúng không ạ?
Nhưng nếu để tập trung một lượng quá lớn đến cái chỗ bãi biển đó.
Thì chắc chắn nó sẽ gây ra những tác động.
Đến cái hệ sinh thái, đến cái môi trường ở khu vực ven biển đấy.
Tuy nhiên nếu chúng ta chủ động mở rộng cái không gian của du lịch.
Gọi là du lịch Sầm Sơn ra.
Đến các vùng xã, vùng phụ cận của những cái khu vực bãi biển đó.
Điểm các di tích lịch sử văn hóa để mà khách du lịch đến tham quan.
Thì chúng ta sẽ có thể giảm tải được.
Cái sự tập trung quá lớn ở một điểm.
Tại một thời điểm.
Mà đây là gì?
Chính là chính quyền địa phương kết hợp với các công ty lữ hành.
Để chúng ta để đưa ra cái hoạt động du lịch trong không gian tại thời điểm đó.
Thì đấy là cái ý thứ nhất.
Cái thứ hai.
Thì chúng tôi cho rằng là.
Nếu ở những khu vực nào chúng ta có thể quản lý được.
Lượng khách du lịch theo sức chứa.
Ở trong du lịch nó có một cái thuật ngữ như thế.
Nghĩa là một cái không gian như thế.
Chỉ có thể là trong một thời điểm chỉ chứa được bao nhiêu lượng khách thôi.
Thì cái tác động đấy nó sẽ ít ảnh hưởng đến cái giá trị thiên nhiên.
Hoặc là trật tự an toàn xã hội của một điểm đó.
Và đặc biệt cái quan trọng nhất là cái ý thức của người dân.
Ý thức của người khách du lịch.
Bởi vì thế này.
Phải để cho người ta hiểu rằng.
Nếu chúng ta quá tập trung vào một thời điểm như vậy.
Thì bản thân chúng ta cũng không có được những trải nghiệm tốt như chúng ta kỳ vọng.
Vâng, vậy với những du khách tự phát hay.
Là khách không đăng ký trước.
Thì nên có những phương án đảm bảo an toàn như thế nào cho họ?
Và nhất là trong bối cảnh cũng như là xu hướng đi du lịch theo nhóm nhỏ.
Ngắn ngày xuất hiện ngày càng nhiều sâu dịch ạ?
Chúng tôi cho rằng đấy là một xu hướng.
Nghĩa là hiện nay sau đại dịch thì có một cái xu hướng rất lớn là.
Khách đi theo nhóm nhỏ, đi theo gia đình.
Và người ta tự thiết kế.
Chí người ta tự thiết kế thôi.
Người ta không cần đi theo tour, đi theo công ty lữ hành nữa.
Thì đấy là một cái xu hướng hiện nay.
Vậy thì làm sao để đảm bảo được cái quyền lợi của họ, của
Với tư cách là khách du lịch.
Trong thời gian họ đi.
Nghĩa là về an ninh an toàn đúng không?
Đối với họ.
Rồi là đảm bảo rằng các dịch vụ họ không bị chặt chém, vân vân.
Những khách mà đi theo công ty lữ hành.
Thì đương nhiên các công ty lữ hành phải đảm bảo.
Thực hiện cái cam kết của họ.
Khi mà bán cái tour đấy cho khách, đúng không?
Thế thì mình đỡ lo hơn thôi.
Chứ không phải là không lo.
Còn đối với khách tự do thì cái điều đó là đáng lo hơn.
Bởi vì dù sao họ cũng vẫn là khách du lịch.
Cũng mang lại đến cái nguồn lợi.
Về kinh tế cho địa phương.
Đúng không ạ?
Thế thì chúng tôi cho rằng mà mình vẫn phải có trách nhiệm.
Ngành du lịch vẫn phải có trách nhiệm với cái loại khách này.
Vậy thì làm sao để đảm bảo được quyền lợi cho họ?
Trong cái thời gian họ đi du lịch.
Thì chúng tôi cho rằng là cái thứ nhất.
Ngành du lịch phải phối hợp với lại chính quyền địa phương.
Đặc biệt là ngành công an.
Để chúng ta làm sao đảm bảo.
Được cái an ninh trật tự.
Trong cái thời gian đấy.
Hạn chế thấp nhất chứ không thể tuyệt đối được.
Hạn chế thấp nhất.
Những cái tình trạng như là chặt chém khách này.
Những tình trạng như cướp giật này.
Thậm chí là ách tắc giao thông này.
Tại những thời điểm gọi là cao điểm.
Cái điều đó là.
Chúng ta phải phối hợp rất chặt chẽ.
Chúng ta phải đưa ra các con số để dự báo.
Cho cái ngành cho.
Cho chính quyền địa phương cũng như ngành công an biết được.
Cái khả năng lượng khách như thế.
Thì để chúng ta có những phương án.
Phương án về phân luồng giao thông này.
Phân án về bảo đảm.
Cái việc mà chặt chém.
tuyên truyền cho
Cho.
Những người nhà cung cấp dịch vụ.
Để làm sao không có cái tình trạng nó xảy ra.
Vâng thưa ông, vậy thì rõ ràng là.
Sau 2 năm đại dịch thì những bài học cho ngành du lịch.
Đã thấm thía rằng là phục vụ ít khách.
Nhưng mà hiệu quả cao.
Còn tốt hơn là phục vụ nhiều khách nhưng mà nhiều vấn đề.
Vậy thì quan điểm cá nhân của ông về vấn đề này ra sao ạ?
Quan điểm của tôi hoàn toàn đúng là như thế đấy.
Chính vì vậy.
Khi mà tham gia cái xây dựng.
Chiến lược phát triển du lịch Việt Nam.
Lần thứ hai này.
Thì một trong những quan điểm rất quan trọng.
Là chúng ta phải chuyển từ diện.
Nghĩa là phát triển theo bề rộng đấy.
Bây giờ sang bể sâu.
Phát triển lấy hiệu quả.
Làm cái mục tiêu để phát triển.
Chứ chúng ta không chạy theo lượng khách nhiều.
Thì đấy là cái quan điểm này nó thể hiện.
Cái việc mà chị vừa đề cập.
Tại vì trong du lịch.
Nếu chúng ta mà cứ chạy theo.
Cái số lượng ấy.
Thì chắc chắn cái chất lượng dịch vụ nó sẽ thấp đi.
Và cái điều đó nó không chỉ.
Nghĩa là nó nhiều khách.
Nhưng mà cái hiệu quả kinh tế nó chưa chắc đã bằng là.
Ít khách nếu chúng ta phục vụ.
Nhưng quan trọng nữa là.
Chúng ta không đảm bảo được quyền lợi cho du khách.
Bởi vì một trong những cái.
Cái trách nhiệm rất quan trọng của ngành du lịch.
Là phải đảm bảo quyền lợi cho du khách.
Nghĩa là chúng ta phải đảm bảo cái chất lượng dịch vụ.
Của chúng ta tốt nhất.
Nhưng nếu đông quá thì chúng ta không thể làm được cái điều đó.
Còn tất nhiên nếu mà.
Nếu mà số lượng tốt.
Nếu mà số lượng tốt mà chúng ta có điều kiện.
Để phục vụ thì vẫn ra.
Rất là tốt thôi.
Nhưng mà trong cái điều kiện khá là hạn chế.
Chúng ta hiện nay thì cái câu chuyện đó.
Nên được đặt ra một cách nghiêm túc.
xin được cảm ơn những chia sẻ hết sức hữu ích vừa rồi của ông